Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại địa bàn tỉnh Hà Tĩnh và một số tỉnh thành phố khác.
Vào tháng 4 năm 2021, thông qua các hội nhóm mua bán xe ô tô cũ trên mạng xã hội.
Hoàng Nhật Linh chú tỉnh Thừa Thiên Huế đã kết bạn với anh Nguyễn Duy Hân và anh Nguyễn Duy Trình.
Làm nghề sửa chữa ô tô tại thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Linh sau đó đã gửi hình ảnh các xe ô tô trào bán cho anh Hân và anh Trình.
Sau nhiều lần mua bán thành công, do tin tưởng anh Trình và anh Hân không trực tiếp xem xe nữa.
Mà chỉ căn cứ vào hình ảnh thông tin do Linh để thực hiện mua bán.
Tuy nhiên, để có tiền đánh bạc và trả nợ, Nguyễn Duy Linh đã lừa bán 12 xe ô tô cũ.
Các loại chiếm đoạt hơn 2,7 tỷ đồng của hai nạn nhân nói trên.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Linh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.